Thông tin về công tác khắc phục hậu quả của mưa bão tại các địa phương.
Ủy ban nhân dân tỉnh Thừa Thiên Huế nêu quyết tâm trong hôm nay phải thông đường 71 để tập trung đưa phương tiện cơ giới vào các điểm sạt lở.
Đẩy nhanh tốc độ, tiến độ tìm kiếm công nhân thủy điện Rào Trăng Ba.
Cũng trong sáng nay, lực lượng cứu hộ đã tìm thấy thêm một thi thể công nhân thủy điện Rào Trăng Ba.
Như vậy, tới thời điểm này đã tìm thấy 3 trên 17 người.
Đến ngày 22 tháng 10, lực lượng cứu nạn cứu hộ đã giải tỏa được hơn 50% khối lượng công việc.
Vấn đề vật cản lớn nhất là cục đá lớn hàng chục khối nằm giữa đường 71 nối tiểu khu 67 đến thủy điện Rào Trăng 4.
Cũng đã có cách xử lý mà không cần phải nổ mìn như phương án ban đầu.
Từ sáng sớm ngày 23 tháng 10, các phương tiện xe múc, xe ủi đang tập trung xử lý các điểm sạt trượt.
Ủy ban nhân dân tỉnh Thừa Thiên Huế nhận định khó khăn trước mắt là phải đưa được các phương tiện cơ giới vào thủy điện Rào Trăng Ba.
Các lực lượng cần nỗ lực cao nhất để đến chiều 23 tháng 10 thông tuyến đường 71 lên Rào Trăng Ba.
Đồng thời thường xuyên theo dõi tình hình mưa lũ để thực hiện tìm kiếm, bảo đảm an toàn cho công tác cứu nạn cứu hộ.
Bộ Tư lệnh Quân khu 4, Cục Cứu hộ Cứu nạn Bộ Tổng tham mưu Bộ Quốc phòng cũng đã nhận đề nghị đưa chó nghiệp vụ vào hiện trường thủy điện Rào Trăng Ba.
Để hỗ trợ lực lượng tham gia tìm kiếm, sớm đưa được các nạn nhân mất tích về với gia đình.
Thủ tướng Chính phủ quyết định xuất cấp trang thiết bị từ nguồn dự trữ quốc gia hỗ trợ các tỉnh Quảng Bình, Quảng Trị, Thừa Thiên Huế, Quảng Nam, Hà Tĩnh để khắc phục hậu quả thiên tai mưa lũ.
Tỉnh Quảng Bình được hỗ trợ 5 bộ xuồng cao tốc, 136 nhà bạt, hơn 7.000 phao và 460 chiếc bè nhẹ cứu sinh.
Tỉnh Quảng Trị được hỗ trợ 3 bộ xuồng cao tốc, 20 bộ nhà bạt, 4.100 phao và 100 chiếc bè nhẹ cứu sinh.
Tỉnh Thừa Thiên Huế được hỗ trợ 3 bộ xuồng cao tốc.
Bộ nhà bạt, 3.030 chiếc phao, 30 chiếc bè nhẹ cứu sinh và hai bộ máy phát điện.
Tỉnh Quảng Nam được hỗ trợ 5 bộ xuồng cao tốc, 30 bộ nhà bạt, 3.030 chiếc phao, 30 chiếc bè nhẹ cứu sinh và hai bộ máy phát điện.
Tỉnh Hà Tĩnh được hỗ trợ 4 bộ xuồng cao tốc, 200 bộ nhà bạt, 5.560 phao, 166 chiếc bè nhẹ cứu sinh và 4 bộ máy phát điện.
Phát huy truyền thống đoàn kết, chia sẻ với đạo lý lá lành đùm lá rách nhằm chung tay giúp đỡ các tỉnh miền Trung vượt qua khó khăn, khắc phục hậu quả của thiên tai.
Ủy ban Mặt trận Tổ quốc Việt Nam tỉnh Lào Cai vừa phát động kêu gọi các tổ chức cá nhân, doanh nghiệp tham gia ủng hộ, hỗ trợ đồng bào miền Trung.
Sau khi thiên tai xảy ra, Ủy ban Mặt trận Tổ quốc Việt Nam tỉnh Lào Cai đã trích 1,6 tỷ đồng từ nguồn quỹ cứu trợ của tỉnh để gửi tới các tỉnh miền Trung khắc phục hậu quả.
Đồng thời, ra lời kêu gọi các cơ quan, đơn vị, doanh nghiệp, tổ chức, cá nhân trong và ngoài tỉnh cùng phát huy tinh thần tương thân tương ái, tham gia đóng góp ủng hộ đồng bào miền Trung.
Ngay sau lễ phát động, Ủy ban Mặt trận Tổ quốc Việt Nam tỉnh Lào Cai đã tiếp nhận được 2,8 tỷ đồng của trên 40 đơn vị doanh nghiệp, tổ chức cá nhân tham gia ủng hộ để tiếp tục hỗ trợ đồng bào miền Trung gặp thiên tai, khắc phục hậu quả, ổn định đời sống.
Ủy ban Mặt trận Tổ quốc Việt Nam tỉnh Lào Cai tiếp tục kêu gọi vận động ủng hộ và thực hiện tiếp nhận trong thời gian tới.
Thưa quý vị, mưa to kéo dài đã làm cho 10 trên 17 hồ chứa thủy lợi đầy nước và nhất là có 4 hồ chứa nước thủy điện lớn trên hệ thống sông Vu Gia Thu Bồn tại Quảng Nam sắp xỉ mực nước dâng vận hành điều tiết đón lũ.
Với tình hình thời tiết mưa nhiều tại miền Trung như hiện nay, việc vận hành xả lũ để các hồ chứa thủy điện về mức nước thấp nhất.
Để đón lũ là việc làm cấp thiết.
Mưa lũ đã làm cho mực nước hồ thủy điện Sông Tranh 2 tăng đột biến.
Thống kê từ ngày đầu tháng 10 đến nay, tổng lượng nước trong các cơn lũ về hồ hơn 620 triệu m ba.
Đơn vị này đã điều tiết xả qua tràn và chạy máy phát điện xả về hạ du hơn 230 triệu mét khối và tích trữ tại hồ chứa khoảng 390 triệu mét khối.
Đơn vị đã bố trí nhân viên vận hành máy móc ứng trực 24 trên 24 giờ để theo dõi lưu lượng về hồ 15 phút một lần.
Nhằm vận hành hiệu quả việc cắt giảm lũ.

Để bảo đảm an toàn hồ chứa, phục vụ công tác phòng chống ngập lụt ở khu vực hạ du.
Tỉnh Quảng Nam yêu cầu công ty thủy điện A Vương, Đắc Mi, Sông Bung và Sông Tranh 2 tổ chức vận hành luân phiên.
Nhằm đưa về mức nước thấp nhất trước lũ để chủ động ứng phó với các đợt lũ tiếp theo.
Chúng tôi cũng đã điều hành xả lũ một cách phù hợp để làm sao dưới hạ du nó có cái mức chịu lũ nó vừa phải nhất.
Chúng tôi đã chỉ đạo hợp đồng liên hồ với nhau.
Và trong tình hình hiện nay thì chúng tôi đã giảm dần cái xả lũ của thủy điện để mà cái mức nó vừa phải, làm sao cho phù hợp với cái mức mà ngập tại dưới hạ du.
Từ đầu mùa lũ đến nay, đa số các chủ hồ chứa thủy điện trên địa bàn tỉnh Quảng Nam đã chủ động điều tiết lũ.
Nhằm bảo đảm an toàn hồ chứa và giảm lũ cho vùng hạ du.
Tuy nhiên, việc điều tiết xả lũ sắp đến phải thực hiện đúng quy trình vận hành liên hồ một cách nhịp nhàng.
Hợp lý theo diễn biến của mưa lũ và phải được giám sát chặt chẽ.
Có như vậy thì việc vận hành cắt lũ giảm lũ cho hạ du mới đạt hiệu quả.